thưa anh hiện nay tinh thần của các bác sĩ bệnh viện bệnh viện đối trung ương như thế nào

và hạn chế tối đa những ca bệnh chuyển nặng và khi theo dõi bác hiệp kịp thời

tôi tin tưởng chúng tôi vẫn sẽ thành công như những đợt sóng lần trước

Một bước tiến mới trong công tác phòng chống dịch COVID-19 là chủ động truy tìm ổ dịch.
Ngay khi chưa bùng phát để chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch, khoanh vùng ổ dịch.
Ngày hôm nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã ban hành công văn khẩn về việc hướng dẫn cách ly.
Xét nghiệm trong các khu công nghiệp, nhà máy, xí nghiệp để chủ động kiểm soát dịch tễ trong vùng có nguy cơ cao.
Bộ Y tế khẩn cấp yêu cầu các tỉnh địa phương tổ chức xét nghiệm bằng test nhanh kháng nguyên.
SARS-CoV-2 hàng tuần cho các đối tượng liên quan, bao gồm toàn bộ người lao động tham gia cung cấp.
Các dịch vụ cho cơ sở sản xuất, kinh doanh trong các khu công nghiệp như ăn uống, dịch vụ khách sạn.
Lưu trú cho chuyên gia, vận chuyển vật tư, hàng hóa, sửa chữa, bảo dưỡng, bảo trì máy móc.
Xét nghiệm ngẫu nhiên cho 20% người lao động tại cơ sở sản xuất, kinh doanh, khu công nghiệp.
Và khu nhà trọ của người lao động có nguy cơ, quản lý chặt chẽ người lao động đi đến địa bàn.
Các phương tiện vận chuyển người lao động đảm bảo các quy định phòng chống dịch.
Trước yêu cầu trên, một số địa phương đã tức tốc chủ động kiểm soát dịch tễ trong cộng đồng.
Thay vì chờ đợi có ca F0, F1 mới khoanh vùng truy vết.
Cụ thể, Thành phố Hồ Chí Minh đã siết chặt các hoạt động tập trung đông người, các cơ sở kinh doanh, hàng quán, quán ăn.
Tạm dừng hoạt động kể từ 0 giờ ngày hôm nay.
Tỉnh Ninh Bình đã lập 5 chốt kiểm soát xe khách, xe hợp đồng để kiểm soát người và phương tiện.
Ra vào địa bàn tỉnh để phòng chống dịch COVID-19.
Thông tin trên đã khép lại chương trình bản tin COVID-19 247 ngày hôm nay của chúng tôi.
Quý vị và các bạn hãy nhớ thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế để đảm bảo sức khỏe cho mình và những người xung quanh.
Hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo. Chúc quý vị.
hẹn gặp lại quý vị trong bản tin tiếp theo